Trong những ngày này, bà con nông dân ở tỉnh Quảng Nam đang khẩn trương thu hoạch vụ lúa đông xuân 2019.
Vụ mùa năm nay dù ảnh hưởng nắng hạn, sâu bệnh và chuột cắn phá.
Nhưng năng suất lúa bình quân toàn tỉnh tăng hơn vụ đông xuân năm trước và giá thóc cũng cao hơn nên bà con rất phấn khởi.
Năm nay nhờ áp dụng các biện pháp khoa học kỹ thuật, tuân thủ đúng mùa vụ và lịch gieo xạ.
Nên năng suất lúa bình quân của bà con nông dân ở xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh đạt hơn 60 tạ trên một hectare.
Tăng hơn 0,5 tạ trên một hectare so với vụ đông xuân năm trước.
Với giá lúa thường 6 đồng trên 1 kg và lúa thơm 8 đồng trên 1 kg.
Cao hơn vụ trước khoảng 2.000 đồng một kg nên bà con rất phấn khởi. Năm nay năm trước thì đọt hơn mấy năm.
năm nay nhờ áp dụng các biện pháp khoa học kỹ thuật tuân thủ đúng mùa vụ và lịch gieo xạ
Nam chuẩn bị chú đáo phân bón, vật tư cho vụ sản xuất lúa hè thu và vượt qua khó khăn của dịch bệnh COVID-19.